Mặc dù đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2019, việc thực hiện chính sách hỗ trợ nhà ở đối với người có công với cách mạng.
Theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ đã kết thúc.
Tuy nhiên, bằng nhiều nguồn lực khác nhau, chính sách ý nghĩa này tiếp tục được tỉnh Phú Yên duy trì.
Đây là hành động thiết thực để tri ân, góp phần động viên các gia đình vượt qua khó khăn.
Bà Hưởng ở thôn Phong Niên, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, là thân nhân liệt sĩ và có chồng là người bị địch bắt tù đầy.
Hiện gia đình bà đang hoàn thiện ngôi nhà khang trang rộng hơn 100 m2, có cả các lửng trị giá hơn 200 triệu đồng, trong đó địa phương hỗ trợ 40 triệu đồng. Trước đây là nhà nó cũng xuống cấp, rồi nhà nước hỗ trợ được 40 triệu, rồi sửa lại khang trang, thì giờ đây cũng.
Cũng là đối tượng bị địch bắt tù đầy, ông Hồ Văn Sâm cũng ở xã Hòa Thắng được hỗ trợ 20 triệu đồng sửa xong ngôi nhà cũ đã qua sử dụng từ những năm 80.

bà hưởng ở thôn phong niên xã hòa thắng huyện phú yên là thân nhân liệt sĩ và có chồng là người bị bịch bắt tù đầy trong đó địa phương hỗ trợ bốn mươi triệu đồng sửa xong ngôi nhà cũ đã qua sửa xong